Hà Nội thêm gần 9.000 ca COVID-19, 88% người dân tiêm mũi nhắc lại.
Sở Y tế Hà Nội tối 29 tháng 3 thông báo vừa ghi nhận thêm 8.993 ca COVID-19 mới, giảm thêm hơn 300 ca so với ngày hôm qua.
Bệnh nhân phân bố tại 503 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 1.113 ca, Hoàng Mai 633 ca, Sóc Sơn 487 ca, Ba Vì 404 ca, Ba Đình ba trăm.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 1 400.
Tính tới hết ngày 28 tháng 3, Hà Nội có 226.758 bệnh nhân đang điều trị.
Theo dõi, đã giảm 11.000 ca, trong đó còn 1.581 người điều trị tại viện, 192 người điều trị tại cơ sở thu dung quận, huyện, thị xã.
Số còn lại gần 223.200 người theo dõi cách ly tại nhà.
Những ngày gần đây, số ca tử vong do COVID-19 trong ngày ở thủ đô chỉ khoảng 1 đến 3 người.
Riêng ngày hôm qua không có ca tử vong nào.
Tổng số người tử vong do covid mười chín từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Là 1.320 người.
Về tiêm vaccine covid mười chín, hơn 87,6 người dân từ mười tám tuổi trở lên đã tiêm ba mũi nhắc lại.
Bên cạnh đó, có gần 100% người cần tiêm mũi bổ sung đã được tiêm.
Việc Trung Quốc kiên trì áp dụng Zero Covid không chỉ gây khó khăn cho những người dân tại quốc gia này.
mà các tiểu thương tại Việt Nam cũng trực tiếp bị ảnh hưởng, đặc biệt là những người nông dân xuất khẩu trái cây.
Giải cứu thanh long giá 90.000 một thùng 20 kg.
Hỗ trợ tiêu thụ dưa hấu giá 5.000 đồng một kg.
Cam là những lời giao bán đã trở nên quen thuộc với người dân Hà Nội dạo gần đây.
Suốt từ thời điểm trước Tết đến nay, những điểm giải cứu thanh long, hỗ trợ tiêu thụ dưa hấu lúc nào cũng đầy ắp hàng.
Thành ra cứ vài ngày, chị Thơ lại ghé vào những điểm mua này để mua một thùng trái cây hoặc hai ba quả dưa hấu.
Việc xuất khẩu sang Trung Quốc sụt giảm mạnh khiến hàng loạt các mặt hàng trái cây dội chợ bán với giá rẻ như cho.
Tại Hà Nội, trong những ngày này, người đi đường không khó để.
Bắt gặp những điểm bán trái cây giải cứu, hỗ trợ tiêu thụ.
Thanh long, dưa hấu được chất đống trên vỉa hè, bán với giá từ 4.000 đồng đến 6.000 đồng một kg.
Trên chợ mạng, không chỉ có thanh long, dưa hấu mà danh sách các loại trái cây bán giá rẻ tiếp tục được nối dài.
Đáng nói, chuối tiêu hồng hàng xuất khẩu được chào bán la liệt trên thị trường với giá chỉ 5.000 đến 6.000 đồng cho 1 kg.
Thậm chí có nơi giao bán giá chỉ 3.000 đồng một kg, rẻ hơn cả giá của một cốc.
Trà đá ở vỉa hè Hà Nội.
Theo các chủ hàng, đây là mức giá rẻ chưa từng có.
Chị Nguyễn Thị Oanh, đầu mối bán chuối tiêu hồng ở Hà Nội cho biết.
Nếu không tắc hàng xuất khẩu sang Trung Quốc, loại chuối tiêu hồng xuất khẩu này nếu có bán ra thị trường.
Giá lên tới 35 đến 40 nghìn đồng một kg và cũng chỉ có bán ở trong các siêu thị.
Nhưng thời điểm này, xe chuối xuất khẩu sang Trung Quốc đang phải quay đầu về bán tại thị trường nội địa.
Không bán nhanh, chuối chín sẽ thối hỏng.
Theo đó, những chủ hàng như chị đành phải xả hàng bán giá rẻ.
Tại các thủ phủ dưa hấu ở Gia Lai, Phú Yên hay Bình Định, giá loại trái cây này đã tụt xuống đáy.
Chỉ còn hơn 2.000 đồng một kg.
Ông Phan Văn Lâm thuê đất trồng dưa tại E Trà Rang thuộc Sơn Hòa, Phú Yên cho biết.
Thương lái chỉ mua dưa loại 1 trọng lượng 4 kg một trái trở lên với giá 2.200 đồng.
Loại 2 từ 3 cân một trái, giá 2.000 đồng.
Vậy là dòng dã gần 3 tháng trời trồng và chăm sóc.
Cuối vụ vợ chồng ông đành phải bán đổ bán tháo, ước lỗ gần 20 triệu đồng.
Ông Lâm buồn bã cho biết.
Nhìn đống dưa ế phơi nắng, tôi rời vào chỗ mát chất đống, trái dưa tròn trơn, trượt, lăn xuống đất. Vợ tôi ngồi khóc.
Chia sẻ về câu chuyện ùn ứ nông sản và điệp khúc rớt giá.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan cho hay.
Cách đây 3-4 năm cũng có tình trạng ùn ứ tại cửa khẩu.
Nhưng không nặng nề như bây giờ.
Lần nào các câu hỏi, tại sao lại lệ thuộc vào một thị trường lớn?
Không đa dạng, không phát triển thị trường 100 triệu dân.
Không tăng chế biến hàng hóa mà lại xuất khẩu thô.
Không chuẩn hàng hóa chất lượng, xuất khẩu chính ngạch, đầu tư phát triển logistics lại được đặt ra.
Nhưng chúng ta mắc chứng hay quên, vì khi giải phóng được hàng.
Thì những câu hỏi đó lại trôi đi mà không được kiên trì tìm các giải pháp đối phó việc đứt gãy.
Bộ trưởng nói.
Chưa kể, chúng ta còn mắc bệnh tự bằng lòng, hài lòng với những cái đang có nên ngại thay đổi.
Cách làm kinh tế vẫn mù mờ về đầu cung và đầu cầu, không đi vào quỹ đạo.
Đôi khi giống như đi buôn chuyến nhiều hơn là hợp tác bài bản nên gặp nhiều rủi ro.
Không thể phủ nhận, việc kiểm soát dịch tại Trung Quốc đang gây khó khăn không nhỏ.
Cho tất cả các mắt xích trong chuỗi xuất khẩu trái cây.
Đây là vấn đề không mới nhưng rất cần phải giải quyết triệt để.
Tránh tình trạng phụ thuộc vào một phương án duy nhất.
Như hiện nay.
Sau chuỗi tăng F bất ngờ kéo dài nhiều tuần sau Tết Nguyên đán.
Hà Nội liên tiếp ghi nhận số ca mắc giảm.
Một tuần trở lại đây, số ca mắc COVID-19 của thủ đô đã giảm 1/3 so với thời gian đỉnh dịch.
Chuyên gia nhận định đây là thời điểm thích hợp để Hà Nội và cả nước phòng chống dịch COVID-19.
Từ bệnh truyền nhiễm nhóm A, đặc biệt nguy hiểm, sang bệnh truyền nhiễm nhóm B, nguy hiểm.
Để sớm ổn định đời sống xã hội, phát triển kinh tế.
Từ sau Tết Nguyên đán, số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội liên tục tăng cao và dẫn đầu cả nước.
Tuy nhiên, trong những ngày qua, số ca liên tục giảm chỉ còn dưới 10.000 ca mắc mỗi ngày.
Theo nhận định của Sở Y tế, thành phố đã bước qua đỉnh dịch.
Các chuyên gia y tế cho rằng khi Hà Nội đã qua đỉnh dịch.
Chúng ta cũng đã có nhiều hiểu biết về cơ chế lây lan, phác đồ điều trị.
Vì vậy, sự sợ hãi quá mức là điều không cần thiết.
Trên thực tế, ngày 17 tháng 3, Chính phủ đã có nghị quyết về chương trình.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Khi COVID-19 chuyển sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Có rất nhiều chính sách về y tế, an sinh xã hội đã thay đổi.
Cụ thể, người bệnh COVID-19 không được nhà nước chi trả toàn bộ chi phí điều trị nữa.
Mà người dân phải trả tiền hoặc hưởng bảo hiểm y tế như khám chữa bệnh thông thường.
Bên cạnh đó, chính sách về cách ly, khai báo y tế cũng phải thay đổi.
Người dân cần phải cách ly nhưng không bắt buộc phải cách ly cộng đồng như nhóm A.
Nhưng có khuyến cáo cách ly.
Nếu COVID-19 là nhóm B, người dân có thể không phải khai báo y tế nữa.
Các chính sách phải xây dựng sao cho phù hợp vì COVID-19 có quá nhiều tính chất đặc thù và phức tạp.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó Giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID mười chín.
Đại học Y Hà Nội cho biết, đến thời điểm này, COVID-19 không nên xem là đại dịch nữa.
Mà xem như một bệnh chuyên khoa.
Khác với cúm, nên xem COVID-19 là một bệnh thông thường của một bệnh truyền nhiễm.
Bên cạnh đó, chúng ta cũng không nên đếm ca mắc COVID-19 ở thời điểm hiện tại.
Bởi đa số trường hợp người dân tự ở nhà, tự test nhanh dương tính rồi điều trị nên không thống kê được.
Người có bệnh tự mua thuốc chữa, hết 7 ngày cách ly, test âm tính thì tự động đi làm.
Còn có một bộ phận người lao động F không có triệu chứng vì vấn đề cơm áo gạo tiền.
Không khai báo tình trạng bệnh để tiếp tục mưu sinh.
Có thể thấy, việc tiến tới xem COVID-19 là.
Bệnh đặc hữu là vô cùng quan trọng với đời sống xã hội.
Người dân cần được trở lại cuộc sống bình thường.
Ít nhất là không còn cảnh xếp hàng dài chờ giấy chứng nhận F, liên tục phải cách ly.
Học sinh cũng không đi học vài ngày, có ca nhiễm lại phải nghỉ học.
Kéo theo cha mẹ nghỉ làm chăm sóc con.
Tuy nhiên, việc cuộc sống trở lại bình thường mới không đồng nghĩa với việc.
Lơ là các biện pháp phòng dịch cần thiết trong sinh hoạt hàng ngày.